Trần Hoàng Dương và Nguyễn Bá Dũng cùng quê ở Quỳnh Lưu, Nghệ An. Tuổi đời còn rất trẻ nhưng các đối tượng này đều không có công ăn việc làm.
Nên các đối tượng thường tụ tập ở các khu vực chân cầu vượt, lợi dụng sự sơ hở của người dân để trộm cắp, cướp tài sản.
Vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 8, nhóm đối tượng đang tụ tập tại công viên Linh Đàm.
Dũng với lại Tuấn Béo. Thì anh Linh, trú tại quận Hoàng Mai, điều khiển xe máy nhãn hiệu Way Alpha mang biển kiểm soát 29H1 86682 đi qua. Anh Dũng trước khi ra là cầm cái điếu. Thế là.
Vì chiếc đèn pha xe máy của anh này chiếu vào đối tượng nên giữa hai bên phát sinh mâu thuẫn. Với bản tính.
Côn đồ Nguyễn Bá Dũng, quê ở Quỳnh Lưu, Nghệ An đã dùng điếu cày đập vào đầu, vai của anh Linh.
Sau đó, các đối tượng khác tiếp tục đánh cho đến khi nạn nhân nằm gục tại chỗ.
Các đối tượng đã lấy đi 540.000 đồng và cướp chiếc xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Xong bọn em chở nhau là sang bên Gia Lâm ạ.
Sang bên Gia Lâm thì anh Dũng anh bảo là bây giờ phải tiêu thụ.
Thì em mới bảo anh, thế thì anh gọi cho ai thì gọi.
Thế anh Dũng anh gọi cho anh Hảo.
Thì lên thì đầu tiên là đi bán nhưng mà lên Thái Nguyên.
Nhưng mà gặp chốt không ấy được thì bọn em quay về ạ.
Quay về sau đó là lại bán cho anh Chu Sỉ Hào là 2 triệu.
Nhận được trình báo của bị hại, ngay trong đêm.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội và công an phường Đại Kim đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, rà soát nhân chứng.
Sau khi cướp được chiếc xe máy, các đối tượng đã tìm cách bán lấy chiếc xe và lấy tiền để tiêu xài.
Tuy nhiên, do các chốt trực phòng chống COVID-19 hoạt động gắt gao.
Nên các đối tượng chưa thể thực hiện ngay được ý đồ.
Đến ngày 11 tháng 8, chúng đã bán chiếc xe máy trộm cướp được cho đối tượng Chu Sĩ Hào.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Quê Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa với giá là 2 triệu đồng. Chu Sĩ Hào ra.
các đối tượng đã tìm cách bán lấy chiếc xe máy trộm cướp được cho đối tượng trù sĩ hảo
Vào. Thế này ông giả giá là 1,5 triệu thì ông.

Chỉ sau ít hôm, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Chu Sĩ Hào và thu giữ vật chứng của vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai.
Còn làm rõ ba vụ trộm cắp tài sản do nhóm đối tượng này gây ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cái nhóm đối tượng này là hầu hết là những đối tượng.
Từ các địa phương.
Về Hà Nội tập trung với nhau.
Mục đích là.
Khi tập trung ở khu vực Linh Đàm, cổng công viên Linh Đàm.
Lấy điểm ăn ở.
Sau đó là.
Có những một số đối tượng sẽ thực hiện.
Các hành vi trộm cắp.
Để sau đó là.
Từ đó lấy được tiền và.
Nuôi sống trong nhóm, mua đồ ăn.
Tội phạm cướp giật tài sản thường diễn ra rất nhanh.
Và khó ngăn chặn.
Tính chất nguy hiểm của các loại tội phạm này thể hiện ở chỗ.
Các đối tượng có thể gây án liên tục.
Thậm chí trong một ngày gây nhiều án.
Đối tượng phạm tội đa số là những đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
có tiền án tiền sự nghiệt ma túy
hay lười lao động

Quãng đường có một cái vị trí thuận lợi.
Nhất là những con đường vắng.
Có thể tẩu thoát nhanh chóng được.
Thì các đối tượng sẽ nhanh chóng.
Vượt lên ngang hàng.
Và đối tượng thường là đối tượng ngồi sau.
Sẽ sử dụng tay.
Và chiếm đoạt.
Cái tài sản mà người bị hại người ta đang cầm giữ quản lý.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Các tuyến đường trên địa bàn thành phố ít người qua lại hơn ngày thường.
Đối với nhóm tội phạm cướp giật, bọn chúng thường đi thành từng nhóm.
Và phân công nhiệm vụ rất rõ ràng, thậm chí là dùng hung khí để uy hiếp nạn nhân.
Cơ quan công an thì có khuyến cáo người dân là trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tránh đi một mình vào những khu vực vắng vẻ, ít người. Sẽ.
Đấy là những vị trí để mà các đối tượng phạm tội có thể lợi dụng vào để thực hiện hành vi phạm tội.
Người dân khi đi trên đường không dừng đậu xe khi trời tối.
Nơi vắng người qua lại, nếu có việc phải đi đến những khu vực này nên đi hai người.
Và cảnh giác khi có đối tượng bám theo.
Không sử dụng điện thoại, trường hợp cần thiết thì đậu xe vào sát lề đường.
Hướng ra mặt đường quan sát xung quanh.
Nếu đeo nữ trang cần che kín, không để lộ trang sức ra ngoài.
Túi xách nên để vào cốp xe.
Khi bị cướp, cướp giật phải truy hô.
Đồng thời nhận dạng đặc điểm của đối tượng, loại xe, biển số xe.
Và đến ngay cơ quan công an nơi gần nhất hoặc điện thoại đường dây nóng để tố giác tội phạm.